Quá khích vây giáp truy đuổi và ngăn cản không cho lực lượng công an vào đưa các nạn nhân đi cấp cứu. Sau khi thực hiện lệnh bắt khẩn cấp các đối tượng ngay tại nhà riêng ở thôn Hang Hớt, lực lượng chức năng đã gặp phải sự chống đối kịch liệt của một nhóm người quá khích. Khoảng 40 người, hầu hết là trẻ em và phụ nữ, đã chặn xe lực lượng chức năng, dùng gạch đá và gậy tấn công, khiến nhiều chiến sĩ cảnh sát cơ động bị thương.
Lực lượng chức năng đã trấn áp và bắt giữ 5 đối tượng quá khích. Hiện các đối tượng bị bắt đang được tạm giữ để lấy lời khai.
Thời gian gần đây, tại tỉnh Bình Định, tội phạm cố ý gây thương tích có nhiều diễn biến phức tạp, đặc biệt là ở vùng nông thôn.
Trước tình hình trên, lực lượng công an các địa phương trên địa bàn tỉnh đang triển khai nhiều biện pháp nhằm kéo giảm tình trạng này.
Đây là hiện trường vụ cố ý gây thương tích dẫn đến chết người xảy ra vào ngày 10 tháng 7 năm 2016 tại xã Tam Quan Bắc, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Hai băng nhóm sử dụng hung khí truy sát nhau nhiều lần trong đêm và hậu quả là Dương Phương Bình, 31 tuổi, chú xã Hoài Bảo bị trọng thương và chết tại bệnh viện khu vực Bồng Sơn.
Hai đối tượng là Phạm Đình Cường và Trần Văn Cao cùng trú tại xã Tịnh Bắc, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi, trước đây có làm thuê kéo cáp điện thoại. À, lấy mấy cái áo ra được anh quay luôn. Cá.
Trong những ngày qua, Cường và Văn nhiều lần mặc áo của VNPT đến thôn Phú Khương, xã Hành Tín Tây, huyện Nghĩa Hành, giả làm nhân viên VNPT, trèo lên các trụ điện tháo dây điện thoại và cắt đứt trên 500 mét dây cáp điện thoại, rút dây đồng, đem đi bán lấy tiền tiêu xài.
Việc cắt đứt dây cáp của nhóm đối tượng đã làm gián đoạn hàng trăm thuê bao điện thoại ở trên địa bàn xã Hành Tín Tây.
Thưa quý vị và các đồng chí, mặc dù đã có cảnh báo từ phía các ngân hàng về việc đảm bảo an toàn thông tin tài khoản của khách hàng.
Thế nhưng mới đây, một chủ thuê bao của Vietcombank vừa phản ánh về việc tài khoản ngân hàng bỗng dưng bị mất hàng trăm triệu đồng chỉ trong một đêm.
Sở dĩ các ngân hàng phải đưa ra cảnh báo này bởi thời gian gần đây.
Hiện rất nhiều những chiêu thức lừa đảo khác nhau để giả mạo giao dịch ngân hàng điện tử.
Ngày 3 tháng 8, chị Hoàng Thị Na Hương, Hà Nội, khi đang ngủ đã nhận được hai thông báo rút tiền từ cây ATM được gửi về điện thoại của chị.
Tổng cộng 100 triệu đồng.
Gần 1 giờ ngày 4 tháng 8, 100 triệu đồng nữa bị rút khỏi tài khoản cũng qua cây ATM.
Tiếp đó, 4 tiếng sau, điện thoại của chị xuất hiện 3 lệnh chuyển tiền.
Qua internet banking với tổng số tiền 300 triệu đồng.
Tất cả đều được thực hiện từ thẻ ATM Vietcombank mà chị đang sử dụng.
Đối tượng cũng rất là tinh vi trong việc thực hiện vào giai đoạn vào 0 giờ sáng.
Ban đêm, mặc dù khách hàng có thể là có dịch vụ nhắn tin.
Nhưng khách hàng cũng có thể là không để ý vì thường vào nửa đêm.
Và khi thực hiện thì 5 giao dịch thực hiện.
Trong đó có 7 giao dịch thực hiện thì trong đó là 4 giao dịch là thực hiện.
Bằng việc là.
Chuyển khoản trực tiếp vào tài khoản và đã phát hành thẻ sẵn ở nước ngoài để chi tiêu.
Và cái khoản này là ngay sau khi thực hiện thì đối tác đã rút ở tại Malaysia.
Còn lại ba khoản thì khách hàng, đối tượng chuyển vào tài khoản của ngân hàng khác.
Thì cũng rất may là vào buổi đêm cho nên là các ngân hàng, hệ thống thanh toán liên ngân hàng là chưa hoạt động.
Cho nên ngân hàng cũng kịp giữ lại và đã hoàn trả lại cho khách hàng.
Theo Vietcombank, trước khi mất tiền một tuần, chị Hương đã truy cập và khai báo thông tin.
Vào một website giả mạo website của ngân hàng này.
Điều này khiến thông tin và mật khẩu của khách hàng bị đánh cắp.
Trong bối cảnh an ninh mạng đang ngày một phức tạp như hiện nay.
Trong giao dịch trực tuyến sử dụng tài khoản ngân hàng cũng như sử dụng internet, mạng xã hội.
Cũng đang tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Nhất là với những khách hàng chưa được trang bị nhiều kiến thức trong phòng ngừa tội phạm mạng.
Những cái trường hợp mà khách hàng bị mất thông tin về tài khoản và nhiều nhất thì là chiếm đoạt cái tài khoản Facebook.
Và các cái tài khoản ví dụ như là các.
Tài khoản email rồi là các cái tài khoản mạng xã hội.
Cái trường hợp này cũng là một trường hợp tương tự.
Bằng cách là thiết lập một cái website tương tự như website của VCB.
Thì kẻ gian đã có những cái thao tác để làm cho bị hại.
Thực hiện cái việc đăng nhập cái thông tin về username và mật khẩu.
Và qua đó thì đã bị mất thông tin về tài khoản Internet Banking của mình.
Trao đổi với chuyên gia phụ trách về vấn đề bảo mật.
Nguy cơ nhiều vụ việc tương tự vẫn có thể diễn ra.
Trong thời gian tới.
Chính vì vậy, hàng loạt các ngân hàng cũng như các cơ quan an ninh mạng.
Đã đưa ra cảnh báo cho khách hàng của mình khi giao dịch trực tuyến.
Những khách hàng của sử dụng các cái dịch vụ của ngân hàng thì thực ra là.
Họ nên tin vào những cái người tin vào bên cung cấp dịch vụ của mình.
Tại vì thường là các bên ngân hàng cũng thường họ cũng có đầy đủ thông tin.
Khá là đầy đủ thông tin.
Kể cả thông tin trong ngành cũng như là thông tin về an toàn bảo mật để mà biết.
Được là hiện nay là đang có những cái xu hướng tấn công nào.
Vào hệ thống internet banking của họ.
Hoặc là họ cũng sẽ đưa ra các cái cảnh báo cho người dùng.
Nên làm thế nào để mà tăng cường cái tính bảo mật cho tài khoản của họ.
Để đảm bảo thông tin cá nhân, thông tin tài khoản ngân hàng.
Khách hàng không chia sẻ số pin, mật khẩu thẻ và mật khẩu giao dịch trực tuyến.
Không click vào những đường dẫn lạ trong email hay trên mạng xã hội.
Không tải những phần mềm không rõ nguồn gốc.
Khách hàng cũng nên dùng dịch vụ thay đổi báo số dư.
Tài khoản qua tin nhắn để chủ động phòng ngừa với các giao dịch bất thường.
Đặc biệt, khi phát hiện những giao dịch bất thường.
Khách hàng ngay lập tức thông báo với ngân hàng để được hỗ trợ kịp thời.
Có lẽ chưa khi nào tội phạm sử dụng công nghệ cao để thực hiện những hành vi phạm tội.
Lại nhiều như hiện nay.
Chính vì vậy mà người dân cần hết sức cảnh giác trước những chiêu trò mới của tội phạm.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ.
Và dẫn giải 7 đối tượng có lệnh truy nã ở các tỉnh phía Nam và Tây Nguyên về Thanh Hóa.
Để phục vụ cho công tác điều tra, xử lý tội phạm.
Sau hơn 20 ngày điều tra xác minh và phối hợp với Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Công an các tỉnh phía Nam và Tây Nguyên.
Tổ công tác của phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã xác minh truy bắt được 7 đối tượng truy nã gồm Trần Văn Lợi.
Trú tại huyện Yên Định, phạm tội trộm cắp tài sản.
Trương Văn Vệ trú tại huyện Ngọc Lặc, Trịnh Đình Dũng trú tại huyện Thọ Xuân, Trịnh Văn Hiếu trú tại huyện Cẩm Thủy.
Phạm tội cố ý gây thương tích. Lê Anh Hùng trú tại huyện Nông Cống.
Phạm tội cướp giật tài sản. Nguyễn Trọng Dũng, trú tại huyện Tĩnh Gia.
Và Hoàng Thị Vân trú tại huyện Thạch Thành phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện các đối tượng trên đã được bàn giao cho các đơn vị có liên quan. Rồi, đưa tôi.
Để phục vụ công tác điều tra xử lý.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ đêm qua cho đến sáng ngày hôm nay, mưa lớn vẫn tiếp tục xảy ra.
Tại hầu khắp các tỉnh thành Bắc Bộ, lượng mưa từ 50 lên đến 100 mm.
Vì thế, nguy cơ cao xảy ra lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất ở các tỉnh miền núi.
Còn tại các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, trong những ngày tới trời nhiều mây.
Có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to, đề phòng khả năng có lốc xoáy.
Và gió giật mạnh, lũ quét và sạt lở đất, nhiệt độ dao động từ 22 đến 31 độ.
Còn các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, trong 3 ngày tới, giải hội tụ nhiệt đới.
Vẫn tiếp tục duy trì, có xu hoạt động mạnh và rất nhiều khả năng.
Vùng xoáy áp thấp này sẽ phát triển lên thành áp thấp nhiệt đới.
và ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh thành Bắc Bộ nước ta.
Do vậy, khắp khu vực trời nhiều mây, có mưa đến mưa to.
Đặc biệt từ ngày 16 đến ngày 18 sẽ có mưa rất to.
Cùng khả năng có gió giật mạnh, đặc biệt ảnh hưởng lớn đến các tỉnh ven biển.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày 15 đến ngày 17, trời nhiều mây, có mưa.
Riêng ở phía Bắc có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Đề phòng có gió giật mạnh trong cơn rông, lũ quét và sạt lở đất.
Tại vùng núi phía Bắc khu vực, nhiệt độ từ 32 đến 34 độ.
Ở phía Bắc thấp hơn 2 độ.
Nằm ở rìa phía nam của giải thời tiết xấu.
Nên các tỉnh còn lại của miền Trung, khu vực từ Đà Nẵng trở.
Đến Bình Thuận, trời sẽ nhiều mây hơn, mưa rông xảy ra rải rác.
Vào lúc chiều tối và đêm trong thời đoạn 3 ngày tới.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến giao động từ 25 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên, những ngày tới trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to và rông.
Cần cảnh giác với tố lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ thấp nhất giao động từ 21 đến 24 độ.
Và cao nhất là từ 27 đến 30 độ.
Trong khi đó, gió mùa Tây Nam có cường độ mạnh.
Vẫn tiếp tục chi phối khu vực các tỉnh Nam Bộ.
Nên toàn vùng có mưa rông trên diện rộng.
Có nơi đạt ngưỡng mưa vừa đến mưa to.
Cần cảnh giác với tố, lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn dông.
nhiệt độ giao động phổ biến từ hai mươi bốn đến ba mươi ba độ

để tr investigator đặt lord of sara khai chế diễm đến hết mạng

n trong kết quả trong dự án sản xuất hiện t umbrellapletab rightsked